Tại khu vực Hòn Đũa thuộc vùng biển Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, đội tuần tra kiểm soát hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã kiểm tra hành chính một tàu vỏ sắt có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định tàu mang biển kiểm soát TB 1991 do Hoàng Đình Hoàng.
Sinh năm 1967, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình, làm thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra, phát hiện tàu đang chở 900 tấn than bùn.
Thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp liên quan đến lô hàng.
Hiện Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh đã tạm giữ phương tiện, mở rộng điều tra xác minh, làm rõ nguồn gốc số than trên.